Công an huyện Vĩnh Bảo của thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Công Chi, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hồng, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Còn về tội đánh bạc, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Văn Luyện, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2, xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Mai Đức Lương, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 7/35 Trại Sơn, phường Trại Chuối, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.